Thưa quý vị, hơn 250 hộp thuốc Liên Hoa Thanh Ôn được giới thiệu là thuốc điều trị COVID-19 không có hóa đơn chứng từ.
Vừa được đội cảnh sát kinh tế công an quận Hai Bà Trưng phối hợp với đội 5 Cục Quản lý Thị trường thành phố Hà Nội.
Phát hiện thu giữ vào sáng nay ngày chín tháng ba.
Hơn 500 vỉ thuốc Liên Hoa Thanh Ôn không có nhãn phụ bằng tiếng Việt, trên mỗi hộp đều là nhãn chữ nước ngoài.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ hàng không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ hàng hóa.
Và khai nhận nghe quảng cáo trên mạng xã hội là thuốc Liên Hoa Thanh Ôn chữa được bệnh COVID-19 nên mua bán kiếm lời.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính đối với chủ hàng và buộc tiêu hủy toàn bộ số hàng hóa vi phạm trên.
Thưa quý vị, lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn vừa phát hiện bắt giữ đối tượng thuê xe taxi vận chuyển 1.200 bộ kit test COVID-19.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ đi tiêu thụ.
Theo đó, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Lạng Sơn phối hợp.
Với đội kiểm tra công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả tỉnh Lạng Sơn tiến hành thu giữ xe.
Tiến hành thu giữ xe ô tô biển kiểm soát 12A 12670. Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên xe do Đặng Thanh Tú.
Sinh năm 1997, trú tại phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn điều khiển.
Chở hai thùng cắt tông chứa 1.200 bộ kit test nhanh covid mười chín.
Chủ hàng là Nguyễn Thị Tâm, trú tại phường Đông Kinh, thành phố Lạng Sơn.
Ngồi sau ghế lái, không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ. Số kit test được đối tượng mua tại thị trấn Đồng Đăng.
Huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn với giá 39 đồng một bộ về bán.
Tài xế taxi không biết loại hàng hóa trong các thùng các tôn.
Các tông được Tâm trả tiền phí dịch vụ khi hoàn thành chuyến giao dịch.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục xác minh làm rõ, xử lý theo quy định.
Ngày 9 tháng 3, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển tổ chức hội nghị tổng kết đợt cao điểm đấu tranh phòng chống tội phạm.
Vi phạm pháp luật, chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả dịp trước.
Trong và sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2024.
Thời gian qua, tình hình vi phạm tội phạm buôn lậu, vận chuyển trái phép hàng hóa trên biển diễn biến phức tạp.
Các hoạt động buôn lậu, gian lận thương mại được thực hiện có tổ chức, đường dây chặt chẽ.
Tập trung tại các vùng biển Đông Bắc, Bắc miền Trung, Đông Nam Bộ và Tây Nam.
Các mặt hàng chủ yếu là xăng dầu, than, pháo nổ, khoáng sản, hàng gia dụng.
Từ ngày 1 tháng 12 năm 2021 đến ngày 28 tháng 2 năm 2022, lực lượng cảnh sát biển đã bắt 18 vụ.
Với 54 đối tượng buôn lậu gian lận thương mại, thu giữ tang vật hơn 300 tấn than, 97.300 lít xăng.
Lít dầu dio, hơn 400 kg pháo.
Trước tình hình trên, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã chỉ đạo các cục nghiệp vụ, Bộ Tư lệnh các vùng.
Cảnh sát biển, các đoàn trinh sát và đoàn đặc nhiệm phòng chống tội phạm ma túy tăng cường lực lượng.
Phương tiện ra quân chấn áp các loại tội phạm trên biển.
Thưa quý vị, lợi dụng việc ngành bảo hiểm xã hội tổ chức thực hiện chính sách hỗ trợ người lao động.
Và người sử dụng lao động gặp khó khăn do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID mười chín.
Thời gian qua đã xuất hiện nhiều đối tượng lừa đảo nhận hỗ trợ từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Để chiếm đoạt tiền trong tài khoản của người dân.
Chính vì vậy cần hết sức thận trọng trong vấn đề này.
Sau đây sẽ là phản ánh của phóng viên thời sự.
Văn Tuấn, trú tại quận Cầu Giấy, Hà Nội, là một nhân viên văn phòng. Thời gian qua, được biết, anh Tuấn cũng là một trong số những nạn nhân bị sập bẫy của các đối tượng lừa đảo hỗ trợ từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp. Sau khi nhận được tin nhắn từ đầu số điện thoại 84563. Biết là bên quỹ bảo hiểm.

Cái thời gian đấy thì mình lại nhận được bên tin nhắn giả mạo quỹ bảo hiểm là điền thông tin các thứ vào ấy để nhận tiền qua tài khoản. Mà khi mình kích vào cái đường link thì thấy là có cái phần thông tin điền tài khoản của mình thì nó rõ ràng nha, nhưng mà những cái phần như là số bảo.

anh nguyễn văn tuấn chú tại quận cầu giấy hà nội là một nhân viên văn phòng
anh tuấn chú tại quận cầu giấy hà nội là một nhân viên văn phòng
anh tuấn chú tại quận cầu giấy hà nội là một nhân viên văn phòng
Ta có thể xem xét xử lý hình sự hay là xử phạt hành chính. Có thể thấy việc sử dụng chiêu thức giả danh tin nhắn.
Quỹ hỗ trợ bảo hiểm thất nghiệp để lừa đảo.
Không phải thủ đoạn mới.
Nhưng nó đang gây ra rất nhiều hệ lụy.
Xấu cho thị trường và cả cho.
Người lao động, người sử dụng lao động.
Thời gian vừa qua.
Khi mà nhận được.
Các cái thông tin về việc.
Xuất hiện các tin nhắn lừa đảo.
Lừa đảo lợi dụng.
Chính sách hỗ trợ.
Người lao động, người sử dụng lao động.
Bị ảnh hưởng bởi dịch Covid-19.
Từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Thì Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã có những cái giải pháp.
Thứ nhất là phối hợp với các cơ quan.
Chỉ đạo các cơ quan truyền thông của ngành.
Để thông tin đến người lao động.
Tránh việc người lao động.
Bị lừa, bị chiếm đoạt.
Các cái tài khoản, đặc biệt là các tài khoản.
Ngân hàng cũng như tài khoản.

Cùng với đó thì Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Cũng đã gửi văn bản.
Đến Cục An ninh mạng, Bộ Thông tin.
Viễn thông để phối hợp.
Qua các nhà mạng viễn thông.
Đến các thuê bao di động.
Để cảnh giác tránh các cái.
Tin nhắn lừa đảo.
Mặt khác, Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Cũng khuyến nghị người dân cần nâng cao cảnh giác.
Tuyệt đối không thực hiện bất cứ yêu cầu nào.
Nhất là truy cập vào các đường dẫn.
Nếu không sẽ có khả năng.
Lộ lọt thông tin cá nhân.
Nếu có thắc mắc, hãy liên hệ với đường dây nóng.
Của Bảo hiểm xã hội Việt Nam 1900 9068.
Để được tư vấn, hỗ trợ.
Và giải đáp kịp thời.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Thi hành quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với ông Đặng Thanh Minh.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Xuyên Mộc.
Ông Huỳnh Bách Thắng, nguyên trưởng phòng Tài nguyên.
Và Môi trường huyện, ông Nguyễn Văn Triệu.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Bình Châu.
Huyện Xuyên Mộc và ông Phạm Văn Thảo.
Nguyên cán bộ địa chính xã.
Về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Liên quan đến lĩnh vực quản lý đất đai.
Theo hồ sơ vụ án, năm hai nghìn.
Các bị can đã có nhiều sai phạm.
Trong đề xuất tham mưu chỉnh lý bản đồ địa chính.
Hoàn thiện hồ sơ, thủ tục.
Cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Hợp thửa tách thửa, cho phép chuyển nhượng.
Quyền sử dụng đất sai quy định đối với 6 thửa đất.
Tại khu vực quy hoạch khu du lịch.
Và dân cư Láng Hàng, xã Bình Châu.
huyện Xuyên Mộc, gây thất thoát cho tài sản.
Của nhà nước. Trong đó, cơ quan điều tra.
Xác định ông Đặng Thanh Minh trong lúc còn đương chức.
Đã ký các quyết định chỉnh lý bản đồ.
Hồ sơ địa chính xã Bình Châu.
Vượt thẩm quyền, ký quyết định cấp.
Giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho ba hộ dân.
Không đúng quy định. Tháng 10 năm 2019.
hai nghìn mười chín ủy ban kiểm tra tỉnh ủy
Đã ra quyết định thi hành kỷ luật đối với.
Ông Minh hình thức khiển trách.
Ông Huỳnh Bách Thắng, nguyên trưởng phòng Tài nguyên.
Và Môi trường huyện cũng đã làm trái quy định.
Trong công tác tham mưu cho Ủy ban nhân dân huyện Xuyên Mộc.
Ban hành chứng nhận quyền sử dụng đất.
Và chuyển mục đích sử dụng đất không đúng quy định.
Ông Nguyễn Văn Triệu, nguyên Chủ tịch.
Ủy ban nhân dân xã Bình Châu bị xác định.
Thiếu trách nhiệm trong xác minh nguồn gốc đất.
Lấy ý kiến khu dân cư, kiến nghị cho phép.
Chỉnh lý đất công thành đất hộ gia đình.
Dẫn đến việc cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Không đúng quy định của pháp luật.
Cơ quan công an xác định việc cấp giấy chứng nhận.
Quyền sử dụng đất cho 6 thửa đất sai quy định.
Đã dẫn đến việc chuyển nhượng 4 thửa đất.
Tổng diện tích 1.702 m hai.
Được cấp giấy sai quy định không thể thu hồi.
Gây thiệt hại cho nhà nước gần 1,1 tỷ đồng.
Hơn 10.000 viên đạn trì và hàng nghìn linh kiện.
Phụ kiện súng hơi khí nén vừa bị công an.
Thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên phát hiện thu giữ.
Vào sáng ngày 8 tháng 3, lực lượng công an kiểm tra.
xe ô tô biển kiểm soát chín mươi tám b hai nghìn một trăm bốn mươi ba
Do Trần Đức Tuyến ở tỉnh Bắc Giang điều khiển.
Phát hiện trên xe có bốn bao tải.
Có chứa 9 kiện hàng, bên trong chứa 6 viên đạn trì.
Và 1.100 linh kiện phụ kiện.
Dùng để lắp ráp súng hơi khí nén.
Tiếp tục kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát 98.
F 0732 do Nguyễn Văn Điển.
Cùng ở tỉnh Bắc Giang điều khiển.
Phát hiện trên xe có 5 kiện hàng.
Bên trong chứa 4.200 viên đạn trì.
Và 500 linh kiện phụ kiện.
Dùng để lắp ráp súng hơi khí nén.
Công an thành phố Thái Nguyên đã tạm giữ.
Toàn bộ số hàng hóa nêu trên để tiếp tục xác minh.
Làm rõ xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an tỉnh Cà Mau vừa bắt quả tang.
Một đối tượng nữ đang có hành vi mua bán.
Trái phép chất ma túy tại địa bàn khóm 2.
Phường 8 thành phố Cà Mau.
Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ.
Bắt quả tang Nguyễn Thị Anh, tên gọi khác là Lớn.
Sinh năm 1960, trú tại phường 8.
đang bán ma túy cho một đối tượng khác.
Tăng vật thu giữ là một gói ma túy.
Tiến hành kiểm tra trên người Nguyễn Thị Anh.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã thu giữ thêm.
Hai gói khác nghi là ma túy.
Tiến hành test nhanh, phát hiện đối tượng mua ma túy.
Dương tính với ma túy.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý.
Kính thưa quý vị, ngày 9 tháng 3, đội cảnh sát giao thông Rạch Chiếc.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt.
Công an tp Hcm cho biết là đang lấy lời khai.
Nhóm thanh niên tụ tập đua xe.
Nẹt bô trên quốc lộ 1.
Đáng nói là trong số các nam nữ tham gia.
Có nhiều người nhiễm Covid-19.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 3 giờ sáng cùng ngày.
Tổ công tác phòng chống đua xe của phòng cảnh sát giao thông.
Đường bộ đường sắt công an tp hcm.
Tiếp nhận tin báo của người dân.
Về việc có hàng chục nam nữ đang tổ chức.
Sau kẹt tốc độ trên tuyến quốc lộ 1.
Đoạn giáp ranh giữa Đồng Nai và thành phố Hồ Chí Minh.
Nên các tổ công tác đã nhanh chóng triển khai.
Bố trí lực lượng để tiếp cận.
Nhóm thanh niên nẹp bô xe dàn hàng bốc đầu.
Chạy từ cầu Đồng Nai về thành phố Hồ Chí Minh.
Khi vừa qua cầu Đồng Nai vài trăm mét.
Thuộc địa bàn thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Thì bị lực lượng chức năng mật phục vây ráp.
Nhiều tổ trinh sát ập vào khống chế một số đối tượng.
Thấy cảnh sát giao thông, nhiều đối tượng quay đầu.
Tháo chạy tán loạn.
Trong đó có bốn đối tượng điều khiển hai xe máy không làm chủ tốc độ.
Đã lao xe vào container ô tô chạy bộ để tẩu thoát.
Lực lượng chức năng đã khống chế bắt giữ được.
Tám người, 18 xe máy.
Hầu hết các xe máy đã được thay đổi kết cấu.
Trong đó có hai xe bị hư hỏng.
Do nhóm này lao vào ô tô container để thoát thân.
Một đối tượng trong nhóm cho biết.
Khuya ngày 8 tháng 3, cả nhóm tổ chức ăn nhậu.
Tại một quán trên đường Phạm Văn Đồng, quận Bình Thạnh.
Sau đó rủ nhau qua thành phố Biên Hòa để vui chơi.
Đến khu vực khu công nghiệp ở Biên Hòa.
thì thấy một tốp đua xe nên cũng hùa theo.
Mục đích để vui chơi.
Đến rạng sáng ngày 9 tháng 3, đang trên đường trở về.
Thì bị cảnh sát giao thông bắt giữ.
Qua test nhanh, 5 trong 28 nam nữ.
Dương tính với Covid-19.
Ngày 9 tháng 3 năm 2022.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước.
Đã thực hiện lệnh bắt bị can.
Để tạm giam và khám xét nơi ở.
Nơi làm việc đối với Đặng Văn Ân.
tuổi, trú tại khu phố sáu.
Phường Long Phước, thị xã Phước Long.
Tỉnh Bình Phước, là giám đốc công ty.
Trách nhiệm hữu hạn một thành viên Ánh Thi.
Có trụ sở tại khu phố 6, phường Long Phước.
Thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước.
Để điều tra về tội buôn lậu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Và khởi tố bị can đối với Đặng Văn Ân.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra.
từ tháng sáu năm hai nghìn mười bảy
đến tháng chín năm hai nghìn mười chín
Đặng Văn Ân đã sử dụng pháp nhân.
Là công ty trách nhiệm hữu hạng một thành viên Ánh Thi.
Mở 23 tờ khai hải quan.
Tại chi cục hải quan Chơn Thành.
Đã nhập khẩu tổng cộng hơn 3.232 tấn hạt điều thô.
Trị giá hơn 140 tỷ đồng.
Theo hình thức nhập nguyên liệu sản xuất hàng nhập khẩu.
Tạm nhập tái xuất.
Nhưng sau đó, Ân chỉ xuất khẩu 79,38 tấn nhân điều.
Tương đương 396,9 tấn hạt điều thô.
Thu được hơn 17 tỷ đồng.
Số hạt điều thô còn lại Ân không xuất khẩu.
Mà tự ý chuyển tiêu thụ hết trong nước.
Nhằm thu lợi bất chính.
Hành vi của Đặng Văn Ân đã vi phạm vào tội buôn lậu.
Quy định tài khoản 4 điều 188 Bộ luật hình sự.
Khám xét nơi ở và làm việc của Đặng Văn Ân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước.
Đã thu giữ một số tài liệu và vật chứng.
Liên quan đến vụ án.
Kính thưa quý vị, với hành vi đâm chết.
Vợ và cha vợ của mình.
Bị cáo Nguyễn Văn Thanh sinh năm 1979.
Ngụ tại xã Phú Cường.
Huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp.
Đã bị hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh.
Tuyên án tử hình.
theo cáo trạng năm hai nghìn mười năm
Trong thời gian đi làm thuê.
Ở thành phố Hồ Chí Minh.
Thanh quen và nảy sinh tình cảm với chị Thạch Thị Safia.
sau mạng chín trăm tám mươi năm
Ngụ xã Tân Hùng, huyện Tiểu Cần, tỉnh Trà Vinh.
Thanh và chị Safia đều có gia đình.
Nhưng đã ly hôn. Sau đó cả hai.
Sống chung như vợ chồng tại nhà ông Thạch Sun.
Cha ruột của Safia ở xã Tân Hùng, huyện Tiểu Cần.
Thanh và chị Savia có một đứa con gái.
Do xảy ra mâu thuẫn với ông Sui.
Nên Thanh thường xuyên về tỉnh Đồng Tháp sinh sống.
Riêng chị Safia vẫn sống cùng với cha mẹ ruột.
Thời gian sau này.
Thanh thường về thăm con gái và chị Safia.
Nhưng bị ông Sun ngăn cấm.
sau nhiều lần đánh đuổi ngày hai mươi chín tháng sáu năm hai nghìn hai mươi ba
Nghi ngờ chị Safia quay lại với chồng cũ.
Nên Thanh điều khiển xe mô tô.
Từ tỉnh Đồng Tháp về huyện Tiểu Cần, tỉnh Trà Vinh.
Để gặp chị Safia.
Sau khi nhậu say cùng một số người quen ở huyện Tiểu Cần.
Hai giờ cùng ngày, Thanh đến ngồi trước nhà ông Sun.
Thì chị Safia về và đi vào nhà sau.
Lúc này Thanh đi theo.
Và xảy ra cự cãi với chị Safia.
Tức giận, Thanh dùng dao đâm liên tiếp nhiều cái vào chị Safia, làm chị Safia ngã tại chỗ.
Khi bị đâm, chị Safia kêu lên.
Nên người thân gia đình chạy vào.
Thanh bỏ chạy ra ngoài thì bị ông Sui đánh trúng đầu.
Sau đó Thanh quay lại đâm liên tiếp vào người ông Sun.
Rồi bỏ trốn. Hậu quả chị Safia và ông Sun.
Tử vong tại chỗ.
Ngày 30 tháng 6 năm 2020.
Thanh bị cơ quan công an bắt giữ khi đang lẫn trốn.
Tại nhà một người quen ở xã Tân Hùng, huyện Tiểu Cần.
Căn cứ vào tính chất mức độ phạm tội.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh.
Tuyên tử hình Nguyễn Văn Thanh.
Từ đầu năm 2022 đến nay.
Trên địa bàn thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Xảy ra một số vụ cướp giật tài sản.
Và thủ đoạn hoạt động của chúng không mới.
Và hầu hết là các vụ việc xảy ra.
Đều do sự chủ quan và thiếu cảnh giác của người dân.
Và cũng như là cơ quan chức năng.
Cũng đã cảnh báo trên các phương tiện.
Truyền thông thông tin đại chúng.
Nhưng không ít người dân vẫn chủ quan.
Vụ cháy xảy ra vào khoảng 9 giờ 20 phút sáng cùng ngày.
Tại chợ Dĩ An, phường Dĩ An, thành phố Dĩ An.
Thời điểm trên, ngọn lửa bất ngờ bùng phát dữ dội.
Tại tiệm bán đồ chơi trẻ em trong chợ.
Chỉ trong ít phút, ngọn lửa đã nhanh chóng lan rộng.
Ra phía trước cửa hàng.
Chủ tiệm cùng người dân gần đó nhanh chóng di dời.
Đồ chơi ra phía ngoài rồi cùng nhau dập lửa nhưng bất thành.
Do kiosk chứa nhựa và các vật dụng dễ cháy.
Nên chỉ trong ít phút lửa đã bao trùm cả kiosk.
Và cháy lan sang kiosk bán nệm ở bên cạnh.
Nhận thông tin, cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Thành phố Di An, tỉnh Bình Dương.
Điều xe nước và các cán bộ chiến sĩ.
Tiếp cận hiện trường phun nước dập lửa.
Một cụ bà khoảng 70 tuổi bị mắc kẹt bên trong.
Được lực lượng chức năng giải cứu ra ngoài.
Nhưng do ngạt khói nên phải chuyển đi cấp cứu.
Khoảng hơn 30 phút sau, ngọn lửa được dập tắt.
Toàn bộ kiosk bán đồ chơi cháy rụi.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được làm rõ.
Kính thưa quý vị, từ đầu năm 2022 đến nay.
Thì trên địa bàn thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đã xảy ra một số.
Vụ cướp và cướp giật tài sản.
Thủ đoạn hoạt động của chúng thì không mới.
Hầu hết thì các vụ việc xảy ra đều do sự chủ quan.
Thiếu cảnh giác của người dân.
Mặc dù cơ quan chức năng liên tục cảnh báo.
Trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Nhưng người dân vẫn còn chủ quan.
Thực hiện nhiều vụ cướp giật tài sản táo bạo.
Và thời điểm gây án bất kể giờ giấc.
Từ cuối tháng 10 năm 2021.
Đến cuối tháng 2 năm 2022.
Đối tượng Từ Thiên Phước.
Phạm Trọng Nghĩa, Lục Triệu Nhân.
Cả ba đều trú thành phố Biên Hòa.
Và Nguyễn Hữu Nam quê tỉnh Thanh Hóa.
Đã sử dụng xe máy phân khối lớn.
Đi theo nhóm từ 2 đến 4 người để gây án.
Khi phát hiện có người đi đường.
Chủ yếu là phụ nữ, có đeo trang sức, túi sách.
Hoặc sử dụng điện thoại.
Đối tượng đi trước sẽ áp sát để đối tượng ngồi sau.
Chấp thời cơ giật tài sản.
Tài sản cướp giật được chúng bán rồi chia nhau tiêu xài.
Chỉ trong thời gian ngắn.
Chúng đã thực hiện 28 vụ cướp giật tài sản.
Trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Mới đây chúng vừa bị công an thành phố Biên Hòa.
Tỉnh Đồng Nai bắt khẩn cấp.
Thì tụi tôi có ra tay, tụi tôi giật cái giỏ người ta, về tiền thì tụi tôi chia, còn điện thoại tụi tôi bán xong rồi tụi tôi cũng chia nhau ra xài.
Hai đối tượng Trần Hoàng Thiện, 21 tuổi.
Và Hồ Phương Hùng, 30 tuổi.
Cả hai cùng trú tỉnh Đồng Nai.
đã thủ sẵn dao và gậy sắt ba khúc.
Đến khu vực công viên khu dân cư.
Tại khu phố 2 phường Thống Nhất, thành phố Biên Hòa.
Gặp đôi nam nữ ngồi tâm sự.
Hai đối tượng áp sát dùng dao và gậy ba khúc.
dí vào cổ hai nạn nhân ngụ tỉnh Đồng Nai.
Rồi cướp đi một điện thoại iPhone 6.
Và hai ví tiền rồi nhanh chân tẩu thoát.
Vào màn đêm nhưng đã bị công an.
Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Bắt sau 3 ngày gây án. Đối tượng cướp giật tài sản thì thường là có đặc điểm là có tiền án tiền sự và thường là những đối tượng nghiện ma túy. Thường chúng phương thức thủ đoạn thì chúng sử dụng xe mô tô có phân khối lớn, gắn biển số giả.
Các tuyến đường trên địa bàn phố Biên Hòa xem những người dân có tài sản sơ hở thì chúng sẽ ra tay cướp giật. Thì qua đó thì tôi xin cảnh báo tới người dân là.
Khi đi ra đường.
Thì không nên mang.
Nhiều tài sản có giá trị.
Khi ra đường.
Nếu có mang theo thì phải.
Cất kỹ trong giỏ xách và bỏ.
Trong cốp xe cẩn thận.
Còn nếu mà đeo trang sức thì.
Phải có áo cổ.
Hoặc khăn tròn hoặc áo.
Dài tay để che kín để tránh.
Tạo điều kiện thuận lợi cho đối tượng.
Phát hiện và có điều kiện cướp giật.
Nếu sử dụng điện thoại di động.
Thì nên tấp vào lề quan sát xung quanh.
Xem rồi chúng ta sẽ.
Chứ tránh trường hợp là vừa đi vừa sử dụng.
Sẽ tạo điều kiện cho chúng dễ ra tay.
Tội phạm cướp, cướp giật tài sản thường mang tính manh động, liều lĩnh.
Do vậy người dân cần nâng cao ý thức.
Cảnh giác loại tội phạm này và có biện pháp.
Tự bảo vệ tài sản của mình.
Chính quyền các cấp tiếp tục đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ.
An ninh Tổ quốc, triển khai rộng rãi mô hình.
Camera an ninh để phòng ngừa.
Các loại tội phạm.